Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp lần thứ 9.
Nhằm đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2015.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét 24 báo cáo do Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân các sở ngành thành phố trình.
Bên cạnh đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ dành nhiều thời gian cho hoạt động chất vấn.
Trả lời chất vấn những vấn đề mà đại biểu và cử tri quan tâm.
Liên quan đến việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý hành chính nhà nước.
Một cửa điện tử trên địa bàn thành phố, việc quản lý tình trạng bán hàng đa cấp.
Kết quả việc triển khai ứng dụng các đề tài, đề án nghiên cứu, nghiệm thu nhưng không triển khai được.
Và giải pháp khắc phục.
Dự kiến kỳ họp sẽ diễn ra từ hôm nay đến ngày 11 tháng 7.